Thưa quý vị, vào tối ngày 5 tháng 5, cầu truyền hình trực tiếp dưới lá cờ quyết thắng.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ được diễn ra đồng thời tại năm điểm cầu.
Hà Nội, Điện Biên, Thanh Hóa, Con Tum và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại điểm cầu Nhà Rông Con Clo, tỉnh Con Tum, tham dự chương trình có đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Cùng lãnh đạo tỉnh Con Tum, các chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, hiện đang sinh sống tại tỉnh Con Tum.
Cách đây 70 năm, Kon Tum là điểm nổ tiếng súng đầu tiên trong chiến dịch Bắc Tây Nguyên.
Đông xuân năm 1953-1954, chia lửa với trận quyết chiến chiến lược tại Điện Biên Phủ.
Vì vậy, trong niềm tự hào chung của dân tộc, quân và dân tỉnh Kon Tum
Đã góp phần làm nên chiến thắng quan trọng ở mặt trận Bắc Tây Nguyên.
Góp phần tiến đến chiến thắng lịch sử ở mặt trận Điện Biên Phủ.
Kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Kết thúc cầu truyền hình, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã trao tặng những bó hoa tươi thắm.
Và kỷ niệm chương đến các nhân chứng lịch sử từng tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ 70 năm về trước. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn các vị lãnh đạo đảng, nhà
Tại các điểm cầu.
Những ngày này trên các công trường dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông đi qua địa bàn Hà Tĩnh, các nhà thầu.
Đang tranh thủ thời tiết thuận lợi, huy động nhân lực, máy móc thi công tổng lực.
Các đơn vị đã chủ động xây dựng kế hoạch động viên công nhân, người lao động bám công trường.
Đây là công trường thi công gói thầu 11XL thuộc dự án thành phần bãi vọt Hàm Nghi.
Các nhà thầu đã huy động tối đa máy móc, phương tiện và nhân lực để triển khai thi công 3 k 4 kíp.
Đến nay, khối lượng công việc trên 40% so với giá trị hợp đồng.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng như hiện nay, các đơn vị thi công đã có nhiều giải pháp để khắc phục.
Tránh tình trạng chậm tiến độ đề ra.
Xe máy thiết bị thì chúng tôi cũng luân chuyển các cái công địa thi công.
Để đảm bảo cho là dàn xe vận chuyển vật liệu đất đắp nền đường được chạy liên tục thông suốt.
Khó khăn về cái nguồn vật liệu nhưng đến bây giờ đã được gỡ toàn bộ rồi.
Còn hai nữa là cái thời tiết trong này nó khắc nghiệt quá.
Thời tiết vào mùa mưa thì mùa mưa kéo dài hơn 5 tháng rồi.
Rất khó khăn trong cái việc mà thi công.
Dự án đường bộ cao.
Tốc Bắc Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh có tổng chiều dài hơn 107 km.
Với 4 dự án thành phần, sát cánh cùng các doanh nghiệp, đơn vị thi công trên địa bàn.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng chỉ đạo các địa phương hoàn thành việc bàn giao 100% mặt bằng.
Cho các đơn vị triển khai thi công dự án.
Nhờ vậy đã tạo thuận lợi cho chủ đầu tư và các nhà thầu bảo đảm đúng tiến độ đề ra.
Các cái điểm mà người hộ dân, các hộ dân đã nhận tiền.
Thì huyện đã tích cực để vận động.
Người dân là xây dựng nhà ở mới, thậm chí là thuê nhà.
Di dời chỗ ở để bàn giao mặt bằng, tạo điều kiện cho đơn vị thi công.
Có cái điều kiện thuận lợi để thi công đảm bảo tiến độ.
Và hoàn thành dự án trong thời gian sớm nhất.
Bám sát tinh thần chỉ đạo vượt nắng thắng mưa của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ đầu tư, các nhà thầu và chính quyền địa phương.
Đang nỗ lực khẩn trương đẩy nhanh tiến độ dự án.
Hình hài tuyến đường cao tốc Bắc Nam qua Hà Tĩnh.

Ít các đơn vị sản xuất in 3D trong nước không đủ sức cạnh tranh với các sản phẩm từ nước ngoài. Bên cạnh.
từ đó giúp làm giảm chi phí điều trị tăng cơ hội tiếp cận của người bệnh
Nghiêm ngặt để các sản phẩm có thể được sử dụng an toàn trong điều trị và chăm sóc sức khỏe. Đó là những cái khớp mà được.

Chi phí điều trị, tăng cơ hội tiếp cận của người bệnh, mở ra những khả năng mới trong điều trị và chăm sóc sức khỏe tại Việt Nam. Từ ngày mùng 4 đến mùng 5 tháng 5, Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng tổ chức Ngày hội Văn hóa Dân tộc Lô Lô lần thứ 2 năm 2024. Đây là lễ hội truyền thống nhằm bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa của đồng bào Lô Lô, một trong những dân tộc đặc biệt ít.
Tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng, dân tộc Lô Lô chỉ chiếm hơn 2% dân số.
nhưng lại có bề dày lịch sử về tín ngưỡng văn hóa dân gian độc đáo.
Tiêu biểu như lễ hội cầu mưa, các tiết mục múa trống và điệu múa dân gian.
Ngoài ra đồng bào Lô Lô còn gìn giữ được bộ trang phục quần áo đẹp.
Với nét hoa văn thêu tỉ mỉ, sắc sảo, có giá trị văn hóa cao.
Tại ngày hội, người dân và du khách được hòa mình vào không khí sôi động.
Tham gia trải nghiệm nhiều hoạt động văn hóa thể thao dân tộc giàu bản sắc.
Ngày hội thể hiện sự quan tâm của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương đối với đồng bào dân tộc Lô Lô.
Đồng thời thực hiện hiệu quả công tác bảo tồn, khôi phục và tôn vinh các giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Của một dân tộc đặc biệt ít người trên vùng cao biên giới. Vài năm trở lại đây, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức nhiều chương trình.
Với chủ đề Đạo Hiếu và Dân tộc, trong đó nêu những tấm gương hiếu hạnh của mọi người.
Mọi tầng lớp, trong đó nhấn mạnh chữ hiếu là một truyền thống quý báu lâu đời của dân tộc Việt Nam.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên tổ chức tại Hà Nội mới đây không chỉ mang ý nghĩa khơi dậy.
Lan tỏa tinh thần hiếu đạo đối với công dưỡng dục sinh thành của cha mẹ.
Nghĩ đến công ơn, công đức của ông bà tổ tiên mà còn nghĩ đến cả quốc gia, xã hội.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên tổ chức với nghi lễ tri ân cha mẹ noi gương hiếu hạnh của Đức Thánh Mẫu.
Nhằm răn dạy, giáo dục con người hướng đến nét đẹp chân thiện mỹ.
Chương trình đã lan tỏa được tinh thần hiếu đạo và mang lại nhiều cảm xúc đối với người tham dự.
Chương trình nhấn mạnh về tầm quan trọng của đạo mẫu và tín ngưỡng dân tộc.
Đồng thời thể hiện sự kính trọng và biểu tượng của lòng hiếu thảo, sự đoàn kết và tinh thần yêu nước.
Mẫu là đại diện cho tứ bất tử.
Trong bốn vị tứ bất tử của dân tộc Việt Nam thì mẫu cũng đại diện cho sự thủy chung, hiếu thảo.
Tình nghĩa vợ chồng, tình yêu đất nước, chống giặc ngoại xâm, đoàn kết các dân tộc.
Dựa trên văn hóa nội sinh của dân tộc.
Từ cái tâm nguyện đó mình đã tổ chức ra cái buổi lễ Bách Thiện Hiếu Vi Tiên.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên không chỉ đơn thuần là một buổi lễ tôn vinh.
Mà còn là một hành trình sâu sắc đưa người tham dự vào cuộc sống tinh thần và tâm hồn của mình.
Mở ra cánh cửa cho mỗi người để hiểu rõ hơn về ý nghĩa sâu xa của chữ hiếu và đạo làm con.
Qua đó nhìn nhận cuộc sống một cách trưởng thành và có tâm có đức.
Đồng thời khẳng định mối quan hệ gia đình quan trọng đối với hạnh phúc cá nhân và xã hội.
Nghị quyết của Trung ương Đảng lần thứ 9 và đặc biệt nghị quyết của Đại hội Đảng lần thứ
Bà nhấn rất mạnh.
Vào bốn chữ là khát vọng phát triển.
Trong cái khát vọng phát triển ấy thì rất cần và đã có một nguồn lực là văn hóa, là tín ngưỡng.
Và cái nguồn lực ấy cũng là cái đích đi tới của sự phát triển của đất nước, của dân tộc, của sự nghiệp chúng ta.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên là một dịp để nhắc nhở con người về tầm quan trọng của lòng.
Hiếu thảo và gia đạo trong xã hội, cũng như ý nghĩa của việc gìn giữ chữ hiếu và đạo làm con trong gia đình.
Nhấn mạnh rằng gia đình là tế bào cơ bản của xã hội.
Sự thấu hiểu và thực hành chữ hiếu không chỉ tạo nên hạnh phúc gia đình.
Mà còn góp phần vào sự bình yên và phát triển của xã hội.